Tất cả hàng hóa đều không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Quá trình kiểm đếm, lực lượng chức năng đã tạm giữ 100 tấn hàng hóa các loại.